Trời rét ngọt khá dễ chịu. Trong ngày hôm nay, miền Bắc vẫn duy trì tình trạng mây nhiều, nhưng vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay trên toàn Bắc Bộ đều giữ đà tăng.
Cao nhất trong ngày hôm nay, mức nhiệt sẽ phổ biến trong khoảng mười 19 22 độ.
Với mức nhiệt này trời vẫn còn rét cả ngày nhưng không có cảm giác bút giá, trời lại khô giáo.
Nên rất thích hợp cho các hoạt động vui chơi, nghỉ ngơi trong ngày cuối tuần.
Không khí lạnh yếu đi đồng nghĩa mưa miền Trung cũng giảm và nhiệt độ cũng tăng.
Trong ngày hôm nay, dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế đều có mây nhiều.
Cục bộ một vài nơi còn có mưa nhưng lượng mưa không đáng kể và chủ yếu xuất hiện vào buổi sáng.
Đến trưa vào chiều thì khô ráo hẳn, nền nhiệt ở hầu khắp các tỉnh thành khu vực này đều tăng nhẹ.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở Thanh Hóa, Nghệ An có mức nhiệt là 22 hai mươi ba độ.
Trong khi ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ sẽ giữ ở mức là 24 cho đến 25 độ.
Với thành phố Đà Nẵng hay khu vực Quảng Ngãi, trưa chiều nay sẽ chuyển nắng.
Vì thế nhiệt độ sẽ sấp xỉ ở ngưỡng là 26 độ.
Trong khi ở các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận trời không mưa, có nắng sớm.
Vì thế nhiệt độ cao và giao động từ 28 cho đến 30 độ.
Ở phía Nam trong ngày hôm nay, Tây Nguyên trời sẽ có nắng và nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ tăng lên mức 28 ba mươi độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, hôm nay tiếp tục là một ngày nắng sớm với cường độ mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Nam Bộ sẽ phổ biến từ 32 đến 34 độ.
Trên biển, trong tối và đêm qua, vùng áp thấp suy yếu từ bão số 8 tiếp tục suy yếu và tan dần.
Trong ngày hôm nay, khu vực từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa còn có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 và duy trì tình trạng biển động.
Với khu vực phía nam của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc giảm còn mức cấp 5, mưa rông vài nơi và tầm nhìn xa là trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.